Hôm nay gần 107.000 học sinh Hà Nội đã kết thúc ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trường công lập.
Kỳ thi năm nay số lượng thí sinh tăng đột biến, trong khi đó thì chỉ tiêu tuyển sinh vào các trường công lập chỉ khoảng gần 70.000 học sinh.
Ghi nhận của nhóm phóng viên trong ngày thi đầu tiên.
Đây là điểm thi Nguyễn Thị Minh Khai, quận Bắc Tử Liêm.
Với quy định mới, mỗi điểm thi phải bố trí phòng để đồ dùng của thí sinh ngoài những vật dụng được mang vào.
Cách khu vực thí sinh làm bài 25 mét, nhiều thí sinh đã phải đến điểm thi sớm để gửi đồ.
Với quy định mới này, có thể tránh vấn đề thu phát tín hiệu trong phòng thi và có nguy cơ làm lộ đề. Thì năm nay thì có một điểm mới.
các khu vực thí sinh đã được hướng dẫn để vào phòng gửi đồ
Là 25 m thì tại điểm thi của chúng tôi đã bố trí tới 2 phòng để phục vụ cho công tác đó. Và thí sinh vào qua cổng trường cái là các em đã được hướng dẫn để vào phòng gửi đồ. Và cũng thêm điểm mới nữa là chúng tôi cũng chuẩn bị sẵn sàng để đón nhận các thí sinh được xác nhận là F0 có thể là sẽ đến dự thi tại trường.
Sáng nay, các đoàn của thành phố, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã đến kiểm tra, giám sát một số điểm thi.
Kỳ thi tuyển sinh vào 10 công lập năm học 2022-2023 là kỳ thi đầu tiên trong năm 2022.
Sau thời gian dài, các em phải học online do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Vì vậy, cách ra đề đã có những điều chỉnh cho phù hợp với tình hình thực tiễn.
Ở môn ngữ văn, đề thi nhận được sự quan tâm của nhiều thí sinh.
Đề vào bài Mùa xuân nho nhỏ cũng khá vừa sức và có một số câu đề nghị luận xã hội cũng khá sát với thực tế ạ.
Môn ngữ văn thì em làm được bài, em đánh giá đề năm nay là khá là ổn với thí sinh.
Thì đề hôm nay nó khá là, em đọc đề nó thấy rất là hay, nhất là bài nghị luận xã hội thì nó rất là ý nghĩa với mọi người ạ.
Đề thi năm nay thì với Sở Giáo dục Đào tạo và ban chỉ đạo thi của thành phố.
Thì chúng tôi cũng ra đề trong cái phạm vi mà trong chương trình học của các em chứ không có vượt ngoài phạm vi.
Và cũng mong rằng các em học sinh, các thí sinh và đặc biệt là phụ huynh học sinh cũng hoàn toàn yên tâm.
Cổ vũ động viên con em mình sẽ thi hết sức để làm thế nào có cái kết quả tốt nhất tại kỳ thi năm nay.
Trong ngày thi đầu tiên, nhìn chung tại các điểm thi, lực lượng công an luôn túc trực, đảm bảo an ninh trật tự, tránh tụ tập đông người.
Tại từng điểm thi.
Sẽ có trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực điểm thi và đảm bảo trong cái khu vực diễn ra kỳ thi tối thiểu 50 m.
Không để xảy ra những tình trạng ùn tắc giao thông và tụ tập đông người, trộm cắp và các cái tệ nạn khác.
Ngày hôm nay, các em đã hoàn thành hai môn ngữ văn và ngoại ngữ.
Sáng mai, các em tiếp tục thi môn toán.
Riêng đối với các thí sinh thi vào trường chuyên sẽ thi các môn vào ngày 20 tới đây.